tuy nhiên việc xử phạt của lực lượng chức năng cũng gặp nhiều khó khăn
khi một người bị bắt thì thông báo lên các hội nhóm qua mạng xã hội để những người khác chuyển hành trình di chuyển
bên cạnh đó nhiều cư dân mạng cho rằng mức phạt từ hai trăm linh đến ba trăm linh đồng như hiện nay vẫn chưa đủ sức dăn đe đối với người vi phạm và cần có những chế tài mạnh tay hơn nữa
Gấp 20 lần thì người ta sẽ đỡ nhờn. Phải phạt thật nặng, tịch thu phương tiện mới mong chấm dứt được tình trạng ý thức kém thế này.
Coi thường pháp luật, những trường hợp này không khác gì đua xe trái phép, nên đón hai đầu mà bắt, lần một phạt, lần hai thu xe.
Thật đáng tiếc là việc này không phải báo chí đưa lên một hay hai lần, đã đưa lên rất nhiều, truyền thông cũng không ít mà vẫn cố tỏ ra ý thức kém.
Phải chăng luật còn quá nhẹ nên coi thường?
Thời gian tới, lực lượng chức năng chính quyền địa phương sẽ tiếp tục tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm những vi phạm.
Tuy nhiên, cũng cần có những không gian thực sự dành riêng cho người dân đạp xe để bộ môn này phát huy hiệu quả, góp phần hạn chế ô nhiễm môi trường, nâng cao sức khỏe nhân dân.
Quan điểm của bạn về vấn đề này như thế nào? Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.